Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày 4 tháng 9, hình thế gây mưa nâng trục lên phía Bắc khiến mưa ở Bắc Bộ giảm dần.
Trong khi đó, gió Tây Nam hoạt động mạnh trở lại gây mưa cho các tỉnh phía Nam.
Ở Bắc Bộ, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển nhiều mây, nhiệt độ từ 29 đến 32 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ gồm các thành phố Ninh Bình, Hải Phòng, Lạng Sơn có nắng và hơi nóng vào buổi trưa.
Nhiệt độ cao nhất giao động trong khoảng 32 ba mươi bốn độ C.
Thủ đô Hà Nội sáng trời mát với mức nhiệt từ 27 đến 29 độ C.
Đến chiều, nhiệt tăng lên 34 độ C, trời khá oi nóng.
Nằm xa rãnh thấp, các tỉnh từ Hà Tĩnh và tới Bình Thuận có nắng nhiều.
Trong đó có các thành phố như Đà Nẵng, Quy Nhơn, Tuy Hòa và Phan Thiết nắng nóng với nhiệt độ 35 ba mươi 37 độ C.
Ở phía Nam, gió Tây Nam hoạt động mạnh trở lại khiến mưa có xu hướng tăng dần.
Mưa rải rác xảy ra về chiều tối ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có nơi mưa to cục bộ kèm theo nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên là 32 độ C, ở Nam Bộ là 35 độ C.